Một nhóm gồm 4 đối tượng tổ chức mua gom pháo nổ trái phép từ cửa khẩu Hoa Lư.
Tỉnh Bình Phước đưa về Lâm Đồng tiêu thụ ngay trong chuyến hàng đầu tiên.
Gần 2 tấn pháo hoa nổ được các đối tượng đưa chót lọt vào địa bàn.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt là Man Văn Tự, Lê Đình Sang, Nguyễn Thị Phương Thảo.
Cùng chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và Phạm Anh Tịnh chú tại huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai. Tang vật lực lượng công an tịch thu được là 986 bánh pháo hoa nổ.
Có trọng lượng là 1.774 kg. Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng công an huyện Lâm Hà lấy lời khai các đối tượng.
Kiểm đếm và niêm phong toàn bộ số pháo tăng vật, đồng thời hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Ngày 16 tháng 1, Công an thành phố Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Với đối tượng Công Dương Văn Công, sinh năm 1981, ngụ ở huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão.
Năm 2023 trên toàn tỉnh Tây Ninh, trong ngày đầu ra quân tại đường Hồ Văn Lâm.
Thuộc khu phố 2 phường 2 thành phố Tây Ninh, công an thành phố Tây Ninh đã bắt quả tang.
Đối tượng Dương Văn Công đang thực hiện hành vi cho vay lãi nặng và thu tiền góp ngày.
Từ những người vay mượn tiền. Tang vật thu giữ gồm hai điện thoại di động có nội dung thể hiện.
Việc cho vay lãi nặng, một xe gắn máy và số tiền là 2 triệu đồng. Quá trình điều tra.
Đối tượng Công đã khai nhận cho hơn 30 người dân trên địa bàn thành phố Tây Ninh vay mượn tiền.
Dưới hình thức là vay tiền góp. Công an thành phố đã tiến hành mời làm việc được 18 người vay.
Mượn tiền của đối tượng. Với tổng số tiền là 270 triệu đồng, đối tượng Công đã thu lợi.
Bất chính là trên 40 triệu đồng.
Còn tại An Giang, nắm bắt nhu.
Cầu về thực phẩm của người dân trong dịp Tết tăng cao vì lợi nhuận, nhiều đối tượng kinh doanh.
Vận chuyển thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ gia tăng hoạt động, gây ảnh hưởng sức khỏe đến.
Người tiêu dùng. Vào sáng ngày hôm nay, ngày 17 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
An Giang vừa phối hợp cùng các lực lượng chức năng bắt giữ một xe ô tô vận chuyển gần 8 tấn thịt.
Đông lạnh nghi vấn nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp.
Cùng các đơn vị chức năng tổ chức tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú. Khi đến quốc lộ.
91C thuộc ấp Đồng Ky, xã Quốc Thái, phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 50H 01809 do tài xế Đặng Văn Ngọc.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình điều khiển, có vận chuyển số lượng lớn là thịt bò.
Thịt trâu nhập khẩu.
Sau đó, phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với đội quản lý thị trường số 4, cục Quản lý thị trường An Giang.
Trạm chăn nuôi thú y và công an huyện An Phú tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe Ngọc điều khiển có vận.
Chuyển trên 7.940 kg sản phẩm động vật là thịt bò, thịt trâu đông lạnh có xuất xứ nước ngoài.
Trị giá hàng hóa ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy chứng nhận kiểm dịch vận chuyển sản phẩm động vật ra khỏi địa bàn cấp tỉnh.
Và một số giấy tờ không phù hợp, không hợp pháp so với thực tế hàng hóa trên xe.
Qua quá trình theo dõi vào khoảng 20 h 30 phút tối qua ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với lực lượng thú y tỉnh Đồng Nai bất ngờ ập vào kiểm tra một cơ sở giết mổ gà chết.
Ở khu phố 4C, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và phát hiện số lượng hàng tấn gà đang được chế biến chuẩn bị đưa đi tiêu thụ, bán cho các cơ sở làm giò chả.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận có khoảng hơn 2,2 tấn gà công nghiệp đã chết.
bốc mùi hôi thối và đang có 4 người tiến hành làm lông, mổ thịt trên nền xi măng ẩm thấp dơ bẩn. Thì tôi lấy gà này từ ở La Nga về, thì tụi em phân chia ra như hàng nào ngon thì em giao Sài Gòn, còn hàng nào dở thì em giao cá sấu. Nói chung lần này nói chung là em cũng thấy có lỗi trong cái sự việc này, thì tụi em sẽ khắc phục lại, tụi em không làm nữa. Làm việc với cơ quan chức năng.
Đại diện chủ cơ sở là bà Trần Thị Ngọc Thương cho biết số gà chết nói trên được thu mua từ các trại gà trên địa bàn.
Các xã La Ngà và xã Suối Nho thuộc huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai với giá 4 đồng một kg.
Sau đó vận chuyển về tại cơ sở tiến hành sơ chế, làm sạch lông, rồi phân loại đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ yếu là bán cho một số cơ sở.